Ngã. Trong những cuộc đấu trí ấy đã ghi tên các chiến sĩ thuộc lực lượng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với hành trình truy tìm gã khách cuối cùng và lời thề quyết tìm cho được tên sát nhân máu lạnh.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã qua một thời gian tương đối dài, nhưng mỗi lần trước bàn thờ con gái, bà Phượng và những người thân trong gia đình vẫn không cầm được nước mắt.
Ai cũng đau đớn từng khúc một, vừa khóc vì thương nhớ con, vừa căm giận kẻ tàn ác đã nhẫn tâm giết chết đứa con gái ngoan hiền xinh đẹp của mình. Ấp Thanh An, vùng quê vốn yên tĩnh lâu.
Tên Hiếu, cơ quan điều tra đã thu giữ trong người hắn có một chiếc kéo đang dùng để làm hung khí gây án và tang vật gồm hai chiếc sim điện thoại của hai người bị hại.
Một chiếc điện thoại mobile màu đỏ của chị Nguyễn Thị Lanh ở quán cà phê Cây Điệp.
Riêng chiếc điện thoại Nokia cướp được ở quán tình quê thì hắn đã làm hư hỏng.
Còn con dao này là hung khí sau khi dùng gây ra vụ án mạng ở quán tình quê.
Tên Hiếu đã mang đi.
Giấu, phi tang ở xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, nhưng cũng được truy thu.
Mặc dù đã ngoan cố tìm mọi cách để loanh quanh trốn chạy tội lỗi, nhưng trước những tang chứng vật chứng đầy đủ và thuyết phục.
Tên Hiếu đã phải thú nhận toàn bộ động cơ, mục đích và diễn biến hành vi tội ác của mình gây ra tại quán cà phê Tình Quê và quán Cây Điệp.
Trong những ngày bị tạm giam, tên Lê Minh Hiếu đã khai nhận, trước ngày 21 tháng 9 năm 2010, hắn sống tại thị trấn Phước Bửu, huyện Xuyên Mộc. Lúc nào lăn tăn ra đường, hắn đều giấu sẵn một con dao Thái Lan trong người.